Nhân dịp Tết cổ truyền và đón xuân Tân Sửu 2021, chiều qua, Trung tướng Trần Quốc Tỏ.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an cùng đoàn công tác của Bộ Công an đã đến thăm.
Và làm việc tại công an huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình.
Tại buổi làm việc, Thứ trưởng và đoàn công tác đã được nghe báo cáo kết quả các mặt công tác.
Của Công an huyện Kim Sơn trong thời gian qua. Phát biểu tại buổi làm việc, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ.
Đã biểu dương, ghi nhận, đánh giá cao sự cố gắng nỗ lực của cán bộ chiến sĩ công an huyện Kim Sơn.
Trong đảm bảo an ninh trật tự, tạo môi trường thuận lợi phục vụ nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Về yêu cầu nhiệm vụ trong thời gian tới, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ yêu cầu Công an huyện Kim Sơn.
Tiếp tục triển khai thực hiện tốt các chỉ thị, nghị quyết của Đảng, Nhà nước, Bộ Công an.
Và của cấp ủy chính quyền địa phương, đặc biệt là nghị quyết của Đại hội Đảng các cấp.
Nghị quyết đại hội lần thứ 13 của Đảng, chủ động nắm chắc tình hình, tham mưu kịp thời cho cấp ủy chính quyền.
Chỉ đạo công tác đảm bảo an ninh trật tự, tập trung làm tốt công tác nghiệp vụ cơ bản.
Chú trọng công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19, trước mắt phải tập trung bảo đảm tốt an ninh trật tự.
Trước, trong và sau Tết Nguyên đán Tân Sửu 2021, bầu cử đại biểu Quốc hội và Hội đồng Nhân dân các cấp.
Tập trung làm tốt công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng, đặc biệt là xây dựng lực lượng công an xã chính quy.
Đủ về số lượng, đảm bảo về chất lượng, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Cũng trong chuyến công tác, đồng chí Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ cùng đoàn công tác đã đến chúc Tết huyện ủy Kim Sơn.
Thăm và kiểm tra công tác tại công an xã Quang Thiện, huyện Kim Sơn.
Thưa quý vị, chiến lược chính quy hóa lực lượng công an xã của Bộ Công an đang bước đầu phát huy hiệu lực.
Hiệu quả và bảo đảm an ninh trật tự, an toàn xã hội tại vùng nông thôn.
Đặc biệt, ở khu vực biên giới, địa bàn trọng điểm về an ninh trật tự.
Việc công an chính quy đảm nhiệm các chức danh công an xã đang kịp thời giải quyết các vụ việc phát sinh ngay tại cơ sở.
Và góp phần quan trọng vào thế trận an ninh nhân dân.
Luôn trực tiếp xuống địa bàn, bám sát cơ sở, nắm chắc tình hình.
Tuyên truyền phổ biến chủ trương, đường lối, chính sách pháp luật của Đảng, Nhà nước đến nhân dân.
Đại úy Đinh Văn Khương, trưởng công an xã Phiêng Ban, huyện Bắc Yên, tỉnh Sơn La.
Cùng với các đồng đội của mình đã góp phần bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn.
Giúp người dân yên tâm lao động sản xuất, phát triển kinh tế.
Một ngày của đại úy Đinh Văn Khương không bắt đầu và kết thúc ở cơ quan.
Chứ các buổi họp vào thời gian cố định, những khoảng thời gian còn lại được anh tận dụng tối đa để đến gặp gỡ người dân.
Những buổi trực tiếp xuống cơ sở như thế này đã giúp anh nắm vững địa bàn gần dân.
Và lắng nghe những tâm tư nguyện vọng của bà con nơi đây. Thì đó đồng chí Đinh Văn Khương ấy lên núi.
Vẫn còn có đúng anh ra thì nó không có an ninh trật tự, rất là tốt, bảo vệ rất là tốt.
Xem là cái tất cả các bạn là nếu mà như trước kia thì hay nhiều ma túy.
Mà giờ đồng chí về quản lý với xã thì bây giờ không có.
Tạo được niềm tin của nhân dân, việc tuyên truyền chủ trương chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Được người dân đón nhận tích cực.
Từ đó phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ.

Trách nhiệm là trưởng công an xã thì tôi đặc biệt quan tâm đến cái công tác ổn định địa bàn.
Tăng cường công tác vận động tuyên truyền để loại trừ tác động ảnh hưởng của các luận điệu tuyên truyền xấu tác động vào địa bàn.
Vận động quần chúng nhân dân không tham gia các hoạt động thành lập nhà nước Mông.
Cũng như là vận động quần chúng theo đạo là phải chấp hành các chủ trương đường lối của Đảng.
Chính sách pháp luật của nhà nước.
Nhờ thường xuyên bám cơ sở, nắm chắc tình hình và tuần tra kiểm soát trên địa bàn.
Đại úy Đinh Văn Khương đã cùng với ban công an xã góp phần giữ yên bình trên địa bàn.
Không để xảy ra các vụ việc nghiêm trọng cũng như xử lý kịp thời ngay những vụ việc vừa phát sinh.
Trong khoảng thời gian hơn 9 tháng để điều động về xã.
Anh đã cùng với đồng đội giải quyết 10 vụ việc, xử lý 8 đối tượng phạm tội về trật tự xã hội.
Từ tháng 4 đến bây giờ thì hiện tại xã thì đã được bố trí 5 công an chính quy về làm việc tại xã.
Trong quá trình làm việc thì các đồng chí cũng rất là nhiệt tình với công việc, đảm bảo được an ninh trật tự trên địa bàn.
Đặc biệt là đồng chí trưởng công an xã, đồng chí rất tâm huyết với nghề nghiệp.
Luôn bám chắc cơ sở và luôn nắm chắc tình hình của nhân dân để giải quyết kịp thời các vấn đề phát sinh ở địa bàn.
Từ khi mà được lãnh đạo đơn vị giao.
Đảm nhiệm chức danh trưởng công an xã Phiêng Ban.
Đồng chí Khương thì đã khắc phục mọi khó khăn, rồi là tích cực nghiên cứu, tìm hiểu.
Từ một đồng chí làm công tác tham mưu đã tham mưu tốt cho cấp ủy chính quyền địa phương.
Lãnh đạo đơn vị giải quyết tốt tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Và hàng năm thì công an xã Phiêng Ban được đánh giá là hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Cá nhân đồng chí Khương thì cũng được nhiều cấp khen thưởng và được đánh giá là hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Chỉ còn ít ngày nữa là đến Tết Nguyên đán Tân Sửu.
Đại úy Lê Văn Khương và ban công an xã Phiềng Ban luôn nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Chủ động triển khai các biện pháp, quyết tâm bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn.
Để người dân vui xuân đón Tết đều đầm ấm và an toàn.
Tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự.
Hôm nay, lãnh đạo Công an thành phố Thái Bình, tỉnh Thái Bình cho biết vừa ra quyết định khởi tố vụ án.
Xâm phạm chỗ ở của công dân liên quan đến việc vợ chồng chủ công ty Lâm Quyết tổ tố Nguyễn Xuân Đường.
Tức Đường Nhuệ chiếm giữ trụ sở công ty.
Theo đơn tố giác của ông Nguyễn Văn Lẫm, sinh năm 1962, cùng vợ là bà Phạm Thị Quyết, sinh năm 1990.
Trú tại tổ 4 phường Trần Lãm, thành phố Thái Bình, tỉnh Thái Bình.
Nguyễn Xuân Đường tức Đường Nhuệ, sinh năm 1971, trú tại số nhà 366 đường Lê Quý Đôn, tổ 22.
phường Kỳ Bá, thành phố Thái Bình.
Vào khoảng tháng 10 năm 2017.
Đã cho người đến chấn giữ công ty trách nhiệm hữu hạn Lâm Quyết đóng tại thôn Đông Hải.
Xã Vũ Chính, thành phố Thái Bình do ông Lẫm và bà Quyết quản lý, đuổi hết công nhân ra khỏi công ty.
Chiếm giữ đồ đạc tài sản, đe dọa đánh, giết và đưa hình ảnh gia đình ông Lẫm lên mạng xã hội.
Ngày 6 tháng 2 năm 2021, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thái Bình đã ra quyết định.
Khởi tố vụ án hình sự xâm phạm chỗ ở của công dân để điều tra theo quy định của pháp luật.
Công an huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp vừa triệt xóa một tụ điểm đánh bạc với 20 đối tượng tham gia.
Tại khu đất chống thuộc xã Mỹ An Hưng A, huyện Lấp Vò.
Tại hiện trường, lực lượng công an tạm giữ 120 triệu đồng, 9 con gà, 7 cặp cửa sắt cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Đồng thời tiêu hủy các dụng cụ phục vụ cho việc đánh bạc.
Đây là tụ điểm đánh bạc được tổ chức hoạt động tinh vi với nhiều hình thức khác nhau như đá gà.
lắc tài xỉu, cá ngựa và có nhóm phục vụ ăn uống tại chỗ.
Cho các đối tượng đánh bạc.
Chỉ vì tin tưởng là người cùng làng lại được thu mua tôm hùm với giá cao.
Bất kể chất lượng ra sao ngay giữa mùa dịch covid mười chín.
Hàng trăm hộ nuôi tôm hùm ở xã Xuân Phương, thị xã Sông Cầu, tỉnh Phú Yên đã sập bẫy kẻ gian.
Số tiền có nguy cơ mất trắng lên đến hơn 10 tỷ đồng.
Đây là một trong những thủ đoạn lừa đảo của tội phạm, người dân cần nâng cao cảnh giác.
Dù đã 5 tháng trôi qua.
Nhưng chị Nguyễn Thị Thắm.
Một hộ nuôi tôm hùm ở xã Xuân Phương, thị xã Sông Cầu, tỉnh Phú Yên.
Vẫn chưa hết bức xúc khi nhắc lại vụ việc xảy ra vào trung tuần tháng 8 năm 2020.
Chỉ vì lầm tin lời bạn là Đoàn Thị Kim Y, chú cùng xã.
Gia đình chị Thắm đã bị lừa mất số tiền hơn 20 triệu đồng.
Đầu tiên là nó gọi là nó hỏi tôm lên có bán hay không.
Lúc đó là tôm giá là 52, nhưng mà nó nói là 52 nhưng mà giá thị trường là có 44 mà anh.
Lúc đó em bán không được, em cũng nuôi ít nữa.
Nên em bán cho nó là 20 triệu.
Triệu xong rồi nó hẹn em là 2 tuần có tiền.
Lúc đó là 2 tuần là đúng ngày rồi, nó hẹn thêm 3 ngày nữa.
Hẹn thêm 3 ngày nữa rồi em nói nó không có cái tiền, nó nói là đơn.
Em nói là bữa nay lên là Tiên là nói là chưa.
Tổng cộng là 18 ngày là vẫn chưa có tiền.
Rồi tới cái ngày đó em nói là ở gần nhà, với lại ở gần nhà bạn bè từ từ nó đưa.
Em cũng không đòi.
Xong cái đêm đó là em nghe nói là người ta tới là nói bỏ nhà đi rồi đó.
Cũng lâm vào tình cảnh dở khóc dở cười như chị Thắm.
Còn có hàng trăm hộ dân khác ở xã Xuân Phương.
Một vùng nuôi tôm hùm trọng điểm của thị xã Sông Cầu.
Người ít thì vài chục, vài trăm triệu đồng, người nhiều thì cả tỷ đồng.
Tổng cộng cho đến nay có đến hơn chục tỷ đồng của 149 hộ nuôi.
Đã bị Đoàn Thị Kim Y lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Phần lớn trong số này là tiền mà các hộ dân trong xã vay ngân hàng.
Để gầy dựng lại nghề nuôi tôm hùm sau những tháng ngày lao đao vì bệnh dịch và bão lũ.
Có người thì nó nói nó căng rồi.
Từ từ nó đưa, còn có người thì nó nói thôi bây giờ tôi bán cho bà.
Tôi hẹ bà ký 50 ngàn thì bà cân là bà đưa tiền cho tôi.
Từ cái chỗ đó là mình cũng nghĩ là mua bán thì mình cũng nghĩ nó là.
Không có cái gì mà xảy ra, thấy nó đưa tiền cũng mấy chuyến trước là cũng ngon.
Không ngờ là coi như cũng khoảng mấy ngày sau là nó ôm nó đi hết luôn.
Cô Y á là cổ mua bán tôm.
nhưng mà cái tình hình đó đáng sợ
Bản thân cô Y là rất nghèo khổ, không có gì, nhà cửa là chưa có gì hết.
Nhưng mà bản thân cô y là mua là cũng lạm dụng, cũng kiếm tiền.
Con tôi cũng có dính trong đây 9 triệu là cô y cũng có mua.
Mà cũng chưa trả cho con tôi như vậy đó.
Trước cơ quan công an, đối tượng Đoàn Thị Kim Y sinh năm 1997 khai nhận.
Do làm ăn thua lỗ và cần tiền tiêu xài cá nhân nên đã nảy ra ý định lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản của người dân nuôi tôm hùm.
Để qua mặt mọi người, Đoàn Thị Kim Y liên lạc với các chủ vựa.
Lợi dụng uy tín của họ đến từng hộ nuôi trên địa bàn thị xã Sông Cầu.
Và thành phố Quy Nhơn để thu mua tôm hùm các loại đủ kích cỡ với giá tiền.
Từ 500.000 đến 1 triệu đồng một kg. Do giá thu mua này cao hơn hẳn những nơi khác.
Từ 100 đến 300 ngàn đồng một kg nên các hộ nuôi đều bán tôm cho Đoàn Thị Kim Y.
Sau đó, y đem toàn bộ số tôm này bán đồng giá cho các điểm thu mua tôm hùm khác.
Chỉ với giá từ 250 đến 500 ngàn đồng một kg, thu được hơn 10 tỷ đồng.

y đem toàn bộ số tôm hùm khác chỉ với giá từ hai trăm năm mươi đến năm trăm linh đồng một kg
thu được hơn mười tỷ đồng một kg thu được hơn mười tỷ đồng một kg thu được hơn mười tỷ đồng một kg

sau đó y đem toàn bộ số tôm hùm khác chỉ với giá từ hai trăm năm mươi đến năm trăm linh đồng một kg thu được hơn mười tỷ đồng một kg thu được hơn mười tỷ đồng một kg
Xuất viện cho 3 bệnh nhân đầu tiên trong đợt dịch lần thứ ba này tại tỉnh Hải Dương. Ba bệnh nhân số 1664, số 1665 và số 1690 đều là công nhân công ty trách nhiệm hữu hạn điện tử Poyun Việt Nam ở khu công nghiệp Cộng Hòa, thành phố Chí Linh, vào viện điều trị từ ngày 29 tháng 1. Sau thời gian điều trị, các bệnh nhân có sức khỏe ổn định và không xuất hiện các triệu chứng.
Kết quả xét nghiệm SARS-CoV-2 4 lần vào các ngày 31 tháng 1, 2 tháng 2, 3 tháng 2 và 5 tháng 2 đều âm tính.
Từ ngày 29 tháng 1 đến nay, Bệnh viện Dã chiến số 2 đặt tại Đại học Kỹ thuật Y tế Hải Dương do Bệnh viện Bạch Mai hỗ trợ thành lập với đầy đủ các trang thiết bị hiện đại đã tiếp nhận 113 bệnh nhân vào điều trị.
Sau khi các bệnh nhân được xuất viện trở về nhà sẽ tiếp tục cách ly theo đúng quy định của Bộ Y tế.
Từ ngày 3 tháng 2, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Hà Nội đã yêu cầu các quán cà phê, nhà hàng phải thực hiện việc giãn cách từ 2 mét, đồng thời yêu cầu lực lượng chức năng phải tăng cường kiểm tra công tác phòng dịch của các cơ sở kinh doanh này.
Tuy nhiên, cho đến thời điểm hiện tại thì vẫn còn nhiều nhà hàng, quán cà phê chưa thực hiện nghiêm túc việc giãn cách theo quy định. Ghi nhận của phóng viên INTV.
Một giờ sáng tại phố Duy Tân, quận Cầu Giấy, vẫn có đông người đến uống cà phê tại quán cà phê này.
Mặc dù ngay bên cạnh quán.
Là địa điểm đang bị phong tỏa do có người bị nhiễm Covid-19, nhưng khách ngồi sát nhau, thoải mái nói chuyện, không có biện pháp phòng chống dịch.
Covid thì các chú đây là giờ thân với nhau rồi thì là ở đâu thì đều biết, chứ các chú không đi lang thang.
Từ nhà lên đây uống cà phê xong là về.
Ít cho chú thỉnh thoảng rảnh rảnh mới ra đây mà chủ yếu ngồi trong nhà. Hôm nay nó ấy thì ngồi ngoài này, còn chủ yếu ngồi trong nhà.
Hầu hết người dân ăn uống tại những hàng quán đều không tuân thủ các quy định về phòng chống dịch, không dùng khẩu trang và không giãn cách.
Điều này cho thấy nhiều người dân còn chủ quan, chưa có ý thức tự giác vì an toàn của bản thân cũng như những người xung quanh.
Nhà em có để cho khách nước rửa tay cho khách này ạ. Và khách vào thì nói chung là em cũng xếp khách ngồi xa nhau mà bây giờ cũng không có đông khách nữa.
Để ngăn chặn sự lây lan của dịch COVID-19 trong cộng.
Đồng. Trong cuộc họp chiều ngày 3 tháng 2, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội Chử Xuân Dũng đã yêu cầu các đơn vị chức năng kiểm soát chặt chẽ công tác phòng chống dịch cũng như thực hiện giãn cách tại các nhà hàng, quán cà phê.
Trước tình trạng còn nhiều hàng quán chưa thực hiện nghiêm túc các quy định phòng dịch, đặc biệt là quy định giãn cách, lực lượng chức năng cần tăng cường kiểm tra nhắc nhở, xử lý nghiêm khi phát hiện vi phạm, đồng thời rà soát và giải tán các địa điểm kinh doanh tụ tập đông người.
Quan trọng nhất, người dân phải có ý thức hạn chế các hoạt động ăn uống tại hàng quán để ngăn chặn dịch bệnh lây lan trong cộng đồng.